Phát biểu tại hội nghị trực tuyến toàn quốc về học tập quán triệt nghị quyết Hội nghị Trung ương 5 khóa 12 của Đảng.
Do Ban Tuyên giáo Trung ương và Ban Kinh tế Trung ương phối hợp tổ chức, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đề nghị.
Ngay sau hội nghị này, theo chức năng và nhiệm vụ được giao, chỉ đạo xây dựng và triển khai thực hiện hiệu quả chương trình hành động.
Và triển khai thực hiện có hiệu quả các nghị quyết Trung ương 5 khóa 12 của Đảng gắn với thực tiễn của ngành, lĩnh vực, cơ quan, đơn vị.
Làm cơ sở để xây dựng chương trình hành động, kế hoạch hành động của từng cấp ủy, từng cơ quan, đề xuất phương hướng giải pháp.
Trong lĩnh vực, nhiệm vụ, công việc được giao để những nội dung trong nghị quyết được áp dụng và phát huy trong cuộc sống.
Hội nghị còn có sự tham dự của nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng Phạm Minh Chính, trưởng Ban Tổ chức Trung ương, Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Nguyễn Văn Bình, trưởng Ban Kinh tế Trung ương cùng đại biểu 63 điểm cầu của các tỉnh thành trong cả nước.
Hội nghị nhằm quán triệt, cung cấp và giúp các đồng chí lãnh đạo chủ chốt của các cơ quan trung ương và các địa phương.
Nắm vững những nội dung cơ bản, những điểm mới của nghị quyết Trung ương 5 khóa 12, đồng thời vận dụng các mục tiêu.
Các quan điểm, giải pháp vào xây dựng chương trình và kế hoạch hành động của các cấp, các ngành nhằm đề cao trách nhiệm, gương mẫu thực hiện.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh những quan điểm chỉ đạo trong nghị quyết cần phải được hiện thực hóa thành hành động, nói phải đi đôi với làm.
Những quan điểm, những tư tưởng chỉ đạo, những mục tiêu nhiệm vụ và giải pháp lớn trong các nghị quyết cần được quán triệt sâu sắc và tập trung triển khai.
Thực hiện đồng bộ, hiệu quả nhằm tạo sự chuyển biến nhận thức, thống nhất ý chí và hành động trong toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Trước hết là đội ngũ cán bộ, đảng viên, công chức.
Viên chức và cộng đồng doanh nghiệp, đặc biệt là các cán bộ lãnh đạo chủ chốt trong các cấp, các ngành và các địa phương.
Đề cao trách nhiệm, gương mẫu thực hiện, nói đi đôi với làm, tránh nói nhiều, làm ít hoặc chỉ nói mà không làm.
Chỉ đạo triển khai thực hiện nghị quyết một cách có hiệu quả, thiết thực.
Thủ tướng nêu rõ hội nghị ngày hôm nay bắt đầu cho đợt sinh hoạt chính trị, tuyên truyền sâu rộng cho toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Tạo ra sự thống nhất cao về nhận thức và hành động, đưa ba nghị quyết quan trọng vào thực tiễn.
Cuộc sống, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Thủ tướng nhấn mạnh, thực hiện đường lối đổi mới của Đảng và nhờ sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị.
Cộng đồng doanh nghiệp và nhân dân cả nước đã đạt được những thành quả to lớn có ý nghĩa lịch sử.
Kinh tế tăng trưởng liên tục và ổn định ở mức cao bình quân 6,5 đến 6,7% một năm.
Đưa nước ta ra khỏi tình trạng kém phát triển, bước vào nhóm nước đang phát triển có thu nhập trung bình.
Giữ vững định hướng xã hội chủ nghĩa, chính trị xã hội ổn định.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng thẳng thắn chỉ ra những hạn chế, yếu kém về chất lượng.
Hiệu quả và sức cạnh tranh của nền kinh tế chưa cao.
Đặc biệt là chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh của nền kinh tế chưa cao.
Tăng trưởng chưa thật sự bền vững, hệ thống luật pháp, cơ chế chính sách chưa đồng bộ.
Và tổ chức thực hiện còn nhiều bất cập.
Một số thị trường chậm hình thành và phát triển, vận hành còn vướng mắc, kém hiệu quả.
Chưa tạo được đột phá trong huy động, phân bổ và sử dụng có hiệu quả các nguồn lực.
Môi trường đầu tư kinh doanh chưa thực sự thông thoáng, mức độ minh bạch ổn định chưa cao.
Nhiều doanh nghiệp nhà nước hoạt động kém hiệu quả, kinh tế tập thể chậm đổi mới.
Kinh tế tư nhân chưa trở thành một động lực quan trọng của nền kinh tế.
Hội nhập kinh tế quốc tế hiệu quả chưa cao, chưa khai thác thật tốt.
Những cơ hội và điều kiện thuận lợi trong hội nhập quốc tế.
Hiệu quả lãnh đạo quản lý xã hội, quản lý kinh tế nhiều mặt còn hạn chế.
Để triển khai có hiệu quả các nghị quyết của Hội nghị Trung ương 5 khóa 12.
Thủ tướng đề nghị cần bám sát vào các mục tiêu quan điểm chỉ đạo, giải phóng nguồn lực.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi cho phát triển kinh tế xã hội, phát triển nhanh và bền vững.
Nhất là trong điều kiện của cách mạng công nghiệp lần thứ tư đang diễn ra mạnh mẽ.
Trong đó tập trung hoàn thiện về đất đai, tập trung công nghệ phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Tập trung đầu tư công và phân bổ các nguồn lực, bảo đảm an sinh xã hội, khẩn trương rà soát.
Và tháo gỡ những vướng mắc về thể chế kinh tế để giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô.
Kiểm soát nợ công, xử lý nợ xấu.
Thủ tướng nêu rõ, hoàn thiện thể chế kinh tế phải đi đôi với việc đổi mới.
Hoàn thiện bộ máy cán bộ của toàn hệ thống chính trị, xác định rõ và thực hiện đúng vị trí.
Vai trò, chức năng và mối quan hệ giữa nhà nước, thị trường và xã hội phù hợp với kinh tế thị trường.
Bảo đảm định hướng xã hội chủ nghĩa, giữ vững và tăng cường vai trò lãnh đạo của Đảng.